Trong đêm nay và ngày mai, với quá trình tiếp tục tăng dần xuống phía nam của khối không khí lạnh.
Sẽ nén rãnh áp thấp đẩy dịch dần xuống khu vực Bắc Bộ.
Vì vậy mà mưa rông sẽ xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Riêng khu vực vùng núi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, mưa rông xuất hiện rải rác.
Với sự thay đổi thời tiết như vậy thì nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Đông Bắc Bộ.
Sẽ giảm xuống mức 26 hai mươi 29 độ, vùng núi khoảng từ 25 đến 27 độ.
Riêng phía Tây Bắc Bộ vẫn có nơi cao trên 29 độ.
Lui xuống Trung Bộ, đợt không khí lạnh lần này tăng cường yếu lệch đông.
Nên chỉ có khu vực tỉnh Thanh Hóa có mưa rông trước tiên.
Còn đối với hai tỉnh là Nghệ An và Hà Tĩnh.
Phải đến chiều tối mai mới có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Do đó, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh Bắc Trung Bộ giảm nhẹ xuống mức 28 ba 31 độ.
Còn với các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Thời tiết ngày mai ít thay đổi hơn so với ngày hôm nay.
Dãnh áp thấp hoạt động ở phía Nam chủ yếu ảnh hưởng đến thời tiết ở khu vực Nam Bộ.
Gây mưa rông rải rác cho khu vực này vào buổi chiều tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ngày mai vẫn giữ ở mức từ 30 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên duy trì trạng thái thời tiết ổn định.
Mưa rông xuất hiện ở một vài nơi với nhiệt độ trong đêm nay và ngày mai chưa có thay đổi gì nhiều.
Trên biển, do không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông nên thời tiết trên vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Chủ đạo vẫn là nắng giáo không mưa.
Với gió đông bắc thổi trung bình ở mức cấp 4.
Còn đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trời vẫn còn nhiều mây.
Và có mưa rông rải rác.
Gió thổi nhẹ nhưng vẫn cần lưu ý trong cơn rông vẫn có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.